Do tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, theo thông tin từ Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Từ ngày 7 tháng 3 đến nay, đã có 70 lịch hiến máu mà dự kiến sẽ thu về khoảng 12.000 đơn vị máu trong tháng 3 bị hoãn.
Và có khả năng sẽ còn tiếp tục có nhiều lịch hiến máu khác bị hoãn.
Lần đầu tiên nước ta phải đối mặt với nguy cơ thiếu máu dự trữ ngay trong tháng thanh niên.
Giai đoạn đầu khi dịch COVID-19 mới bùng phát đã có thời điểm lượng máu dự trữ chỉ còn 5.000 đơn vị.
Chỉ còn đủ khả năng phục vụ công tác cấp cứu và điều trị trong 3 ngày.
Nhưng nhờ sự chung tay của cả cộng đồng mà lượng máu dự trữ gần như chạm đáy những ngày sau Tết đã tăng cao.
Thường xuyên duy trì ở mức trên 15 đơn vị máu trong nửa cuối tháng 2.
Thế nhưng giai đoạn thứ hai của cuộc chiến chống dịch COVID-19 với sự xuất hiện của ca nhiễm đầu tiên tại Hà Nội.
Đã ảnh hưởng nghiêm trọng tới mọi lĩnh vực của đời sống xã hội, trong đó có hoạt động hiến máu.
Thách thức đặt ra cho các cơ sở y tế nước ta là làm sao vừa chống dịch an toàn.
Lại vừa đẩy mạnh hoạt động hiến máu để giảm thiểu nguy cơ thiếu máu cho điều trị. Ba cái nguyên tắc chính của chúng tôi.
Trong cái đợt vận động hiến máu cũng như tiếp nhận máu này, chúng tôi gọi là ba nguyên tắc là 3A. 3A ở đây ấy, với chữ A đầu tiên ấy, nó là an toàn cho người hiến máu. Chữ A thứ hai là đảm bảo an toàn cho người được truyền máu. Cái A thứ ba đấy là đảm bảo an toàn cho nhân viên y tế và những người đến tổ chức cái buổi hiến máu đó. Ngày 12 tháng 3, Công đoàn Đoàn Thanh niên Cơ quan Bộ Y tế phối hợp Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Tổ chức chương trình hiến máu nhằm hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Công đoàn viên chức Việt Nam và tháng thanh niên 2019.
Đây là hoạt động thường niên được Bộ Y tế duy trì tổ chức từ nhiều năm nay.
Tuy nhiên, sự kiện lần này lại có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong bối cảnh các kế hoạch hiến máu.
Của nhiều cơ quan đơn vị đã bị hoãn lại vì dịch bệnh covid 19.
Khiến cho nguy cơ thiếu máu như dịp sau Tết Nguyên đán cách đây một tháng rất có thể tái diễn.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cũng đã tham gia hiến máu tình nguyện tại sự kiện này. Dịch Covid thì sẽ ảnh hưởng đến tâm lý cộng đồng.
thứ trưởng bộ y tế nguyễn trường sơn cũng đã tham gia hiến máu tình nguyện tại sự kiện này
Hiện tại các tài liệu liên quan đến dịch bệnh do virus corona gây ra như SARS, MERS hay COVID-19.
Đều chưa cho thấy bằng chứng về việc các virus đường hô hấp này có khả năng lây truyền qua đường máu.
Chính vì vậy, bên cạnh việc tuân thủ các yêu cầu chống dịch, Bộ Y tế kêu gọi các cơ quan đơn vị.
Các nhà quản lý và cộng đồng tiếp tục chung sức đồng lòng tham gia hiến máu.
Để đáp ứng yêu cầu cấp cứu khám chữa bệnh.